Một trong những biện pháp quan trọng để gỡ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam đó là tàu cá phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình để cơ quan chức năng quản lý.
Việc lắp đặt thiết bị này đã được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quy định cụ thể, đồng thời có chế tài nghiêm khắc nếu như không thực hiện đúng theo quy định.
Trường hợp chủ tàu không chấp nhận việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình và không tuân thủ việc mở máy 24 trên 24 giờ khi khai thác hải sản trên các vùng biển.
Cơ quan chức năng sẽ không cấp, gia hạn giấy phép khai thác thủy sản.
Hiện nay, toàn tỉnh có 5.912 phương tiện khai thác thủy hải sản, trong đó có 2.900 tàu dài từ 15 mét trở lên.
Qua thống kê sơ bộ, đến thời điểm này mới có khoảng 1 tàu cá dài từ 15 mét trở lên đã gắn thiết bị giám sát hành trình.